Tính đến 18 h ngày hôm nay 24 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca nhiễm COVID-19 mới.
Đây đều là những trường hợp được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 h ngày 24 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Trong ngày, có thêm 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.160 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.051 ca.
Số ca còn đang điều trị là 74 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.149 người.